Sau nhiều giờ truy xét, công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đã bắt được nghi can gây ra vụ phóng hỏa tại cửa hàng hoa.
Khiến cho hai vợ chồng sống trong căn nhà này bị bỏng nặng, người chồng có tiên lượng xấu.
Nghi can gây ra vụ phóng hỏa trên là nam giới sinh năm 1991, trú tại tp Thủ Đức.
Bước đầu nghi can đã thừa nhận về hành vi phóng hỏa của mình.
Hai nạn nhân trong vụ phóng hỏa là chồng sinh năm 1989 và vợ sinh năm 1994 cùng quê ở Bình Thuận.
Trước đó vào dạng sáng cùng ngày, người dân trên đường Nguyễn Văn Thịnh phát hiện đám cháy tại căn nhà cấp 4 rộng hơn 50 m hai.
Đây là nơi hai nạn nhân vừa làm nơi ở và vừa làm nơi bán hoa.
Thời điểm phát hiện đám cháy, mọi người thấy cửa nhà bị khóa bên ngoài, xung quanh nồng nặc mùi xăng.
Bên trong đám cháy, hai vợ chồng hô hoán cầu cứu.
Người dân đã phá cửa đưa hai vợ chồng ra ngoài chuyển tới bệnh viện.
Qua các chứng cứ thu thập tại hiện trường cũng như trích xuất hình ảnh camera.
Công an quận Tân Phú xác định đây không phải là vụ cháy bình thường mà là một vụ phóng hỏa.
Vụ việc rất nghiêm trọng, có dấu hiệu của tội giết người.
Hình ảnh camera cho thấy một thanh niên đã cầm căn xăng đến nhà nạn nhân, sau đó khóa cửa ngoài.